Ngày 10 tháng 7 tại Hà Nội đã tổ chức lễ khởi công dự án tạo thuận lợi thương mại do USAID.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tài trợ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ đã đến dự buổi lễ.
Theo đó, dự án đã được Chính phủ phê duyệt, giao Bộ Tài chính là cơ quan chủ quản và Tổng cục Hải quan là chủ dự án.
Dự án sẽ được thực hiện trong 5 năm với mục tiêu tổng thể là cải cách.
Chuẩn hóa, hài hòa và đơn giản các thủ tục hành chính trong lĩnh vực xuất khẩu.
Qua đó hướng tới phù hợp với các chuẩn mực quốc tế nhằm thực hiện hiệp định tạo thuận lợi thương mại.
Của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, FTA và chủ trương của chính phủ về cải cách công tác kiểm tra chuyên ngành đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu Bộ Tài chính với tư cách là cơ quan chủ quản của dự.
Án chủ trì phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành địa phương và cơ quan phát triển quốc tế Hoa Kỳ.
Cũng như khu vực kinh tế tư nhân tổ chức triển khai dự án một cách hiệu quả, bảo đảm mục tiêu tổng thể đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.